Số căn bệnh truyền nhiễm mới xuất hiện từ những virus lạ, virus ngủ lâu ngày bỗng nhiên hồi tỉnh. Câu chuyện tưởng chừng chỉ là kịch bản của các bộ phim về đề tài thảm họa.
Tuy nhiên, theo các nhà khoa học, ngày càng có nhiều cơ sở chứng minh đây là viễn cảnh dịch bệnh nguy hiểm do hiện tượng nóng lên toàn cầu, một trong những tác động của biến đổi khí hậu gây ra.
Năm 2015, các nhà khoa học làm việc tại Siberia đã phát hiện ra một loại virus 30.000 năm tuổi, được mệnh danh là virus quái thú.
Bởi khả năng siêu truyền nhiễm của nó. Virus này được đặt tên là Mollivirus sibericum.
Ngoài kích cỡ khác thường của nó, Mollivirus khác với đại đa số các virus khác ở chỗ nó có hơn 500 gen mã hóa cấu tạo protein.
Trước đó, virus Mimi 1.200 năm tuổi cũng đã được phát hiện bên dưới lớp băng tan của vùng cực Bắc nước Nga.
Kích thước của virus này lớn gấp đôi so với các loại virus thông thường mà chúng ta đã biết.
Gần đây, một số nhà nghiên cứu đã khuyến cáo việc các virus quái thú có thể sổng ra khỏi những lớp băng vĩnh cửu đã từng giam cầm chúng trong nhiều năm, hồi sinh và gây bệnh như trong những bộ phim kinh dị.
Những virus đông lạnh này tuy chỉ nằm trong danh sách chưa đáng lo ngại, nhưng điều đáng lo ngại là chưa thể biết sau khi hồi sinh chúng có thể tiến hóa và thích ứng với môi trường hiện nay đến mức nào.
Cũng theo nhà khoa học chuyên nghiên cứu về tiến hóa và truyền nhiễm của vi sinh vật.
Các Zimmer, thì hầu hết các virus khổng lồ này đã được tìm thấy sau khi làm tan chảy các mẫu băng Bắc Cực trong phòng thí nghiệm.
Chúng được xử lý cẩn thận trong phòng thí nghiệm và cung cấp thêm một đầu mối khác nữa cho thấy tỷ lệ phát triển một ổ dịch cổ đại là rất thấp.
Tuy nhiên, cũng có nhà khoa học cho rằng các virus cổ đại có thể vô hại đối với con người và cũng có thể cực kỳ nguy hiểm.
Vùng băng tuyết vĩnh cửu chiếm tới 34 triệu km vuông, là nơi lưu trữ một phần hệ sinh thái trái đất.
Trong nhiều triệu năm, chúng ta có thể thấy ở đó những sinh vật đã bị tuyệt chủng với những căn bệnh của thời đại.
Bệnh than đã được tìm thấy trong xác voi ma mút và không loại trừ khả năng ở đâu đó, có thể là trong lớp băng vĩnh cửu, vẫn tồn tại bệnh đậu mùa hoặc căn bệnh nào đó khác.
Đáng buồn là tình trạng biến đổi khí hậu vốn làm gia tăng nhiệt độ trái đất đang khiến các dải băng ở Bắc Cực, Greenland và Nam Cực tan chảy theo đúng kịch bản dự báo xấu nhất.
Mà Ủy ban Liên chính phủ về biến đổi khí hậu đưa ra.
Theo những dự báo này, băng tan sẽ khiến mực nước ở các đại dương tăng tối đa 40 cm vào năm 2000.
Riêng giải băng Greenland đã mất đi khoảng 600 tỷ tấn nước trong năm ngoái và lượng nước này sẽ khiến mực nước biển dâng cao thêm khoảng 1,5 mm.
Nếu giải băng này tan chảy toàn bộ, có thể khiến mực nước biển toàn cầu dâng cao hơn 7 mét.
Sông băng Thụy Sĩ đã mất đi 1/10 khối lượng của chúng trong 5 năm qua.
Nếu tốc độ tan chảy duy trì như hiện nay, đến cuối thế kỷ.
Sông băng trên dãy Alper sẽ biến mất.
Tốc độ tan chảy hiện nay của các dòng sông băng trên dãy Alper là điều chưa từng có trong lịch sử theo dõi của chúng ta.
Mùa hè năm nay cũng được ghi nhận là năm nóng nhất trong lịch sử.
Ngay cả những sông băng ở độ cao 2.600 mét cũng đang bị tan chảy rất nhanh.
Theo nghiên cứu mới nhất dựa trên những dữ liệu thu thập được từ vệ tinh.
Số lượng hồ nước hình thành từ sự tan chảy của các con sông băng trên toàn thế giới.
Do hiện tượng biến đổi khí hậu gây ra đã tăng khoảng 50% trong 30 năm qua.
Mực nước biển dâng bắt nguồn từ sông băng tan chảy.
Từ năm 1994 đến năm 2017, các sông băng trên thế giới.
Nhất là những sông băng nằm ở khu vực núi cao đã tan chảy tổng cộng khoảng 6.500 tỷ tấn nước.
Cùng với đó là sự giải phóng không thể kiểm soát các vi sinh vật thời cổ đại vào các vùng biển trên trái đất.
Virus hoạt động tương tự như một hạt giống, tức là khi gieo.
Một hạt giống vào lớp đất đã bị đóng băng hàng nghìn năm, hạt giống không thể nảy mầm.
Tuy nhiên, khi nhiệt độ trái đất ấm lên, hạt giống hoàn toàn có thể nảy mầm và phát triển hình thành cây.
Phòng thí nghiệm của giáo sư Claverie thuộc trường đại học Aix Marseille, Pháp.
Đã từng làm hồi sinh thành công virus Siberia có tuổi đời ít nhất 3.000 năm.
Theo ông, trong lịch sử, người Neanderthal, một loài trong chi người tuyệt chủng.
Voi mammut, tê giác lông cừu đều mắc bệnh.
Và một số loài virus gây bệnh có lẽ vẫn tồn tại trong lòng đất.
Việc con người ngày càng mở rộng dấu chân sinh thái có thể gây ra dịch bệnh theo nhiều cách khác nhau.
Chẳng hạn mở rộng phạm vi hoành hành của muỗi mang mầm bệnh sốt rét, sốt xuất huyết.
Trong khi cả thế giới đang tập trung vào cuộc chiến với COVID-19.
Thì các dịch bệnh khác cũng bắt đầu trỗi dậy với mức độ nguy hiểm không kém.
Điển hình là dịch sốt xuất huyết và chikungunya do loài muỗi hổ Aedes albopictus truyền bệnh.
Tính đến nay.
Bệnh sốt xuất huyết đã xuất hiện ở cả 18 tỉnh thành của Lào.
Và có dấu hiệu không ngừng gia tăng về số ca mắc và tử vong.
Chỉ riêng trong ngày 1 tháng 9, số ca mắc mới tăng 51 trường hợp.
Nâng tổng số người mắc bệnh này từ đầu năm tới nay lên 5.781 ca.
Dịch sốt xuất huyết cũng bùng phát mạnh tại Thái Lan, Việt Nam, Myanmar, Campuchia, Singapore.
Tuần qua, Singapore ghi nhận tới 1.736 ca mắc sốt xuất huyết.
Cao nhất trong hơn 5 năm qua.
Và đánh dấu tuần thứ 6 liên tiếp.
Số ca mắc sốt xuất huyết vượt con số 1.000 ca.
Tính từ tháng 1 năm 2020 đến nay.
Đã có 18.673 người mắc sốt xuất huyết.
Người tử vong tại Singapore.
Chúng tôi đang thực hiện các biện pháp phòng ngừa và ngăn chặn sự bùng phát dịch sốt xuất huyết.
Như thả số lượng lớn muỗi đực đã bị vô hiệu hóa.
Tại hơn 400 ổ dịch lớn trên khắp Singapore.
Để trứng do muỗi cái mà chúng giao phối đẻ ra sẽ không nở được.
Khởi nguồn từ Đông Nam Á.
Song loài muỗi hổ Aedes mang mầm bệnh sốt xuất huyết.
Và Chikungunya đã di cư đến Nam Âu vào thập kỷ đầu tiên của thế kỷ 21.
Và nhanh chóng bay về phương Bắc, đến nước Pháp, thậm chí là xa hơn.
Trong khi đó, một loài muỗi mang bệnh sốt xuất huyết khác là Aedes aegypti cũng đã xuất hiện ở châu Âu.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ghi nhận 40 trường hợp lây nhiễm virus.
Gây bệnh sốt xuất huyết tại châu lục này từ năm 2010 đến nay.
Tổ chức Y tế châu Mỹ cảnh báo số ca mắc sốt xuất huyết tại các nước ở châu lục này đã vượt hơn 3 triệu người trong năm 2019, một mức tăng kỷ lục.
Brazil chiếm tỷ lệ cao nhất với hơn 2,24 triệu người và một nửa số trường hợp tử vong trong khu vực cũng là ở quốc gia Nam Mỹ này.
Nếu tình trạng biến đổi khí hậu không suy giảm, hơn 5 tỷ người có thể phải sống trong các vùng dịch sốt rét và sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, con số này có thể giảm xuống dưới 2 tỷ người.
Nếu điều kiện kinh tế xã hội và môi trường được cải thiện.
Do khí hậu năm nay nóng hơn và mưa nhiều hơn, tạo điều kiện thuận lợi cho muỗi gây bệnh sinh trưởng mạnh hơn bao giờ hết.
Khi mầm bệnh thích ứng và nhiệt độ tăng cao trong môi trường tự nhiên, chúng cũng sẽ dễ dàng thích nghi và tồn tại trong cơ thể con người.
Điều đó đồng nghĩa với hệ miễn dịch của con người bị suy yếu và dễ bị tấn công.
Một căn bệnh khác cũng rất đáng lo ngại đang bùng phát trở.

và mỗi ad làm trung gian lây truyền
Đó là bệnh chikungunya, gây ra cơn sốt đột ngột và đau khớp dữ dội, khiến người bệnh bị mệt mỏi, đau cơ, đau đầu và phát ban.
Bệnh này không nguy hiểm đến tính mạng.
Người bệnh thường hồi phục trong vòng vài tuần.
Song nếu virus chikungunya kết hợp với một bệnh khác như sốt xuất huyết hoặc sốt rét thì có thể đe dọa tính mạng con người.
Ngày 9 tháng 9 vừa qua, Sở Y tế tỉnh Banteay Meanchey, Campuchia thông báo có khoảng.
Chín người ở tỉnh này bị nghi ngờ mắc bệnh chikungunya trong đợt bùng phát dịch mới nhất.
Điều đáng nói là căn bệnh này được Viện Pasteur Campuchia phát hiện lần đầu tiên ở nước này vào năm 1997.
Và đã xuất hiện trở lại trong năm nay và lan rộng ra 15 tỉnh của nước này với hơn 2.000 người mắc bệnh.
Thực tế này cho thấy nhiều dịch bệnh tưởng chừng đã suy yếu thì nay đã quay trở lại với tốc độ lây nhiễm và biến chứng nặng rất nhanh.
Các hoạt động của con người như chặt phá rừng, sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Và tất cả những hoạt động khác gây phát thải khí nhà kính đều đang tạo cơ hội cho vi khuẩn, virus tiếp cận gần hơn với nhân loại.
Mức độ thay đổi toàn cầu về tự nhiên trong 50 năm qua là chưa từng có trong lịch sử con người.
Và dịch COVID-19 có thể chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Sự xuất hiện của đại dịch COVID-19 đang bộc lộ rõ hơn những tác động tàn phá của con người đối với môi trường.
Theo báo cáo của chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc UNEP.
Sự xuất hiện ngày càng thường xuyên của các dịch bệnh xuất phát từ động vật thường có liên quan tới những thay đổi về môi trường.
Hay sự xáo trộn sinh thái do hoạt động thâm canh nông nghiệp và định cư của con người, do tình trạng xâm lấn rừng và các môi trường sống khác.
Đại dịch COVID-19 và sự quay trở lại mạnh mẽ của các đại dịch truyền nhiễm khác báo trước nhiều mối đe dọa sức khỏe toàn cầu.
Khi trái đất ngày càng nóng lên, bởi các nhà khoa học đã chứng minh biến đổi khí hậu đang làm gia tăng dịch bệnh.